An toàn cho lực lượng bắt khám xét, nhân dân và đối tượng, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết phiên tòa xét xử vụ giết người đổ bê tông gây xôn xao dư luận sẽ được xét xử công khai tại tòa án tỉnh vào ngày hôm nay 25 tháng 6, sau hơn một năm xảy ra vụ án.
Các bị can gồm Phạm Thị Thiên Hà, Trịnh Thị Hồng Hoa, Nguyễn Ngọc Tâm Huyên và Lê Ngọc Phương Thảo bị truy tố về tội giết người, che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, bốn bị can trên cùng anh Trần Trí Thành và ông Trần Đức Linh là một nhóm tu luyện một môn giáo phái trái phép tại thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa, trong đó Hà là trưởng nhóm.
Do mâu thuẫn vặt trong sinh hoạt, các đối tượng đã nhẫn tâm sát hại nạn nhân Thành và Linh rồi phi tang xác vào thùng phi đổ bê tông.
Sau khi phi tang xác các nạn nhân, nhóm của Hà đã để hai thùng bê tông trong phòng, đóng cửa rồi cùng nhau rời khỏi nhà đến thuê một khách sạn tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Ngày 15 tháng 5 năm 2019, một người đàn ông đến dọn nhà theo thỏa thuận với khách thuê mới phát hiện ra hai thùng phi bê tông chứa thi thể bên trong nên báo cơ quan công an.
Dạng sáng ngày 18 tháng 5 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ 4 đối tượng trên.
Một nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thái Hòa của tỉnh Nghệ An triệt phá.
Theo điều tra ban đầu thì nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 20.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Thiên Hưng, Võ Minh Tình, Võ Văn Mỹ, Đoạn Vũ Trường và Vũ Quốc Bá, tất cả đều trú tại huyện Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị.
Theo tài liệu điều tra, từ cuối năm 2019 đến nay, với vai trò cầm đầu, Đỗ Thiên Hưng cùng nhóm của mình đã trực tiếp tạo các Facebook ảo rồi gửi lời kết bạn đến những người đang học tập, làm việc, xuất khẩu lao động ở nước ngoài.
Sau đó chúng nhắn tin Messenger cho nạn nhân theo dạng bình chọn để nhận khuyến mại.
Có được mật khẩu đăng nhập Facebook của nạn nhân, các đối tượng lập tức thay đổi mật khẩu rồi chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của nạn nhân và tiến hành nhắn tin cho bạn bè, người thân của nạn nhân để vay mượn nhờ gửi tiền.
Bằng thủ đoạn trên thì Đỗ Thiên Hưng cùng nhóm của mình đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng của nhiều nạn nhân trên khắp cả nước.
Một vụ vận chuyển khoảng 16 tấn thực phẩm bẩn đã bốc mùi hôi thối vừa bị lực lượng thuộc đồn biên phòng Trà Cổ, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh phát hiện và bắt giữ.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra bảo vệ biên giới tại khu vực cửa sông Bắc Luân thuộc phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái.
Đồn biên phòng Trà Cổ và đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện và bắt giữ đò sắt trọng tải 19 tấn.
Chở gần 400 bao dạ sách đông lạnh đã bốc mùi hôi thối, mỗi bao có trọng lượng khoảng 40 kg, tổng khoảng 16 tấn.
Chiếc đò trên do Bùi Văn Quân điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra thì Quân không xuất trình được giấy tờ hợp lệ về số hàng hóa trên.
Hiện đồn biên phòng Trà Cổ đang hoàn tất hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 25 tháng 6 thì không có ca mắc COVID-19 mới.
Tròn 70 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Số người mắc covid 19 được ghi nhận ở Việt Nam vẫn là ba trăm.
Tổng số 212 ca mắc covid mười chín được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Đến thời điểm này thì Việt Nam còn hơn 9.400 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly.
Đã có 329 trên 352 bệnh nhân mắc covid mười chín tại Việt Nam được chữa khỏi, chiếm 93.
Còn 23 bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế, tình trạng sức khỏe ổn định.
Theo đánh giá của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, hiện Việt Nam vẫn đang kiểm soát tốt dịch bệnh.
Tuy nhiên, diễn biến dịch trên thế giới thì vẫn hết sức phức tạp, nguy cơ bùng phát dịch trở lại rất cao.
Nên các lực lượng phòng chống dịch và người dân không được chủ quan.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.